Hiện nay tình trạng thất nghiệp, thiếu việc làm tại khu vực miền núi, vùng sâu, vùng xa vẫn đang chiếm tỷ lệ cao.
Bên cạnh đó, các chủ trương chính sách tạo việc làm cho khu vực này thì việc đào tạo lao động có tay nghề, tuyên truyền định hướng học nghề cũng là việc làm cần thiết để đảm bảo thị trường lao động bền vững cũng như an sinh xã hội quốc phòng tại địa phương.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự tại tỉnh Bắc Kạn.
Em Sầm Thị Trung, người dân tộc Dao, là học viên năm cuối lớp trung cấp trồng trọt và bảo vệ thực vật, trường cao đẳng nghề dân tộc nội trú Bắc Kạn.
Mặc dù nhỏ tuổi, nhưng ngay từ khi học cấp 2, em đã định hướng đi theo con đường nghề và sẽ học tiếp liên thông lên cao đẳng, nâng cao trình độ tay nghề.
Sau khi tốt nghiệp thì ra trường thì em dự định là đi xuất khẩu lao động sang các nước có nền nông nghiệp hữu cơ phát triển mạnh như là Nhật Bản và Đài Loan chẳng hạn.
Thì ở đây em sẽ học hỏi được những kinh nghiệm này, tích lũy được nguồn vốn, kiến thức để về sau khi trở về thì em sẽ khởi nghiệp.
Tuy nhiên, rất ít con em người dân tộc thiểu số sinh sống tại tỉnh Bắc Kạn sớm có định hướng nghề như em Trung.
Do có nhiều khu công nghiệp lân cận nên hầu hết lực lượng lao động trẻ của tỉnh đi làm ở bên ngoài.
Sau 5 năm, 10 năm quay trở lại địa phương, tình trạng tái thất nghiệp xảy ra.
Ước tính mỗi năm tỉnh Bắc Kạn có khoảng 2.500 học sinh học xong trung học phổ thông.
Những năm gần đây thì rất nhiều em mà học xong trung học phổ thông thì các em lại đi làm các công ty của FDI.
Thế thì sau khi làm một khoảng thời gian thì các em lại quay trở về và chưa có nghề nghiệp.
Chính vì vậy mà thời gian gần đây thì các em mới nghĩ rằng học nghề mới là cái nền tảng vững chắc của mình.
Và các em sẽ lựa chọn cho mình là con đường đi học nghề.
Để nâng cao nhận thức người học cũng như giúp phân luồng sớm cho học sinh ngay từ lớp 9.
Mô hình 9 cộng được đề xuất tới đây.
Sẽ giúp con em vùng dân tộc thiểu số có cơ hội lựa chọn học nghề, có cơ hội nghề nghiệp tốt hơn. Đây là cái trình đang rất là mới và cho nên là chúng tôi sẽ phải có cái sự tuyên truyền thêm.
Đối với khu vực dân tộc thiểu số, mô hình học trung cấp từ lớp 9, sau đó liên thông lên cao đẳng.
Là điều kiện tốt để nhiều con em dân tộc thiểu số tham gia học cũng như tạo ra lực lượng lao động có tay nghề.